Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Dẫn đầu đoàn công tác của Ban Bí thư Trung ương Đảng có buổi làm việc với Thường vụ Quân ủy Trung ương.
Về tình hình thực hiện chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị về Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng dự buổi làm việc.
Tại buổi làm việc, các đại biểu đã thống nhất đánh giá thời gian qua việc thực hiện chỉ thị 35 của Bộ Chính trị.
Và các văn bản hướng dẫn của Trung ương về Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Thường vụ Quân ủy Trung ương đã lãnh đạo, chỉ đạo, quán triệt, cụ thể hóa và triển khai thực hiện nghiêm túc, chất lượng trong Đảng bộ quân đội và toàn quân.
Công tác nhân sự được thực hiện chặt chẽ, quán triệt sâu sắc và cụ thể hóa chỉ thị 35 của Bộ Chính trị.
Định số 08 của Ban Chấp hành Trung ương về trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên, các quy định, kết luận của Bộ Chính trị.
Ban Bí thư và hướng dẫn của Ban Tổ chức Trung ương, trọng tâm là về tiêu chuẩn, độ tuổi, cơ cấu cấp ủy và quy định 5 bước trong chuẩn bị nhân sự cấp ủy khóa mới.